Về việc tăng cường công tác quản lý cai nghiện trong các cơ sở cai nghiện ma túy.
Công điện nêu rõ, thực hiện nghị quyết số 77 năm 2014 QH13, trong đó có nội dung về tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Trong việc đưa người nghiện ma túy không có nơi cư trú ổn định vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Chính phủ đã ban hành các nghị quyết số 98 NQCP ngày 26 tháng 12 năm 2014.
Về tăng cường đẩy mạnh công tác kiểm soát và cai nghiện trong tình hình mới.
Nghị quyết số 86 NQCP, số 97 NQCP, Nghị quyết số 98 NQCP ngày 26 tháng 12.
Nghị quyết phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 và tháng 10 năm 2016.
Về tăng cường công tác quản lý, nâng cao hiệu quả hoạt động của cơ sở cai nghiện.
thủ tướng chính phủ bắt buộc
Ban hành quyết định số 2596 ngày 28 tháng 12 năm 2013.
Về đổi mới công tác cai nghiện ở Việt Nam đến năm 2020.
Quyết định số 1640 ngày 14 tháng 7 năm 2000.
Phê duyệt quy hoạch mạng lưới cơ sở cai nghiện ma túy ở Việt Nam đến năm hai nghìn ba mươi.
Tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Để công tác quản lý người nghiện và cai nghiện ma túy trên cả nước đạt hiệu quả.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Thứ nhất, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối.
Hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và các cơ quan liên quan.
Thực hiện quản lý chặt chẽ học viên tại các cơ sở cai nghiện ma túy trên địa bàn.
Thứ hai, Ubnd các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ tại các văn bản.
Nghị quyết số 89 nqcp ngày 10 tháng 10 năm 2000.
Nghị quyết số 97 nqcp ngày 10 tháng 10 năm 2000.
Về việc rà soát, phân loại người nghiện ma túy khi tiếp nhận vào các cơ sở cai nghiện.
Tăng cường công tác quản lý, nâng cao hiệu quả hoạt động của các cơ sở cai nghiện.
Hoàn thành việc chuyển đổi các cơ sở cai nghiện ma túy trên toàn quốc.
Theo nghị quyết số 98 nqcp ngày 26 tháng 12 năm 2014 của Chính phủ.
Trước ngày 31 tháng 12 năm 2016, báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả thực hiện.
Thứ ba, Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương thực hiện tốt việc xác định.
Nơi cư trú của người nghiện ma túy, nhất là người không có nơi cư trú ổn định.
Phối hợp chặt chẽ với ngành lao động thương binh.
Và xã hội tăng cường bảo đảm an ninh trật tự tại các khu vực có cơ sở cai nghiện ma túy.
Xử lý nghiêm những hành vi vi phạm pháp luật.
Thứ tư, Bộ Tư pháp chủ trì phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tiếp tục ra soát những quy định của pháp luật trong việc đưa người nghiện ma túy.
Vào cơ sở cai nghiện bắt buộc để có kiến nghị sửa đổi, bổ sung.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Hết công điện.
Liên quan đến việc hàng trăm học viên liên tục bỏ trốn khỏi cơ sở cai nghiện.
Ở huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Chiều qua ngày 7 tháng 11, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Đã làm việc với tỉnh Đồng Nai.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung đề nghị làm rõ tại sao ở Đồng Nai liên tục xảy ra.
Việc học viên cai nghiện đập phá, bỏ trốn.
Nguyên nhân là do trung tâm quá tải hay áp dụng chưa đúng chủ trương.
Đồng thời đề nghị tỉnh Đồng Nai khẩn trương ổn định tình hình.
Đến chiều ngày 7 tháng 11, trong số hơn 160 học viên bỏ trốn ngày 6 tháng 11.
Vẫn còn 80 học viên từ đợt trốn khỏi cơ sở ngày 23 tháng 10 chưa được đưa trở lại.